Chính phủ tổ chức hội nghị trực tuyến với các địa phương triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14 về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dự và chỉ đạo hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì hội nghị.
Cùng dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Cùng các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, đồng chí Phạm Bình Minh, đồng chí Vương Đình Huệ.
Đồng chí Vũ Đức Đam, đồng chí Trịnh Đình Dũng đồng chủ trì hội nghị, đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ban ngành cơ quan trung ương.
Tại các điểm cầu Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ mọi thành quả và khó khăn của năm 2018 sẽ tác động quan trọng đến tinh thần và quyết tâm của năm 2019.
Năm chúng ta bắt đầu tiệm cận giai đoạn chuẩn bị tích cực cho Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Của Đảng. Do vậy, năm 2019 càng trở nên quan trọng về mọi phương diện chính trị, kinh tế, xã hội.
Thủ tướng nhấn mạnh, mỗi một thành quả đạt được của chính phủ từ đầu nhiệm kỳ đến nay là kết quả của sự lãnh đạo sâu sắc, quyết liệt của Ban Chấp hành Trung ương.
Đứng đầu là Tổng Bí thư, sự đồng thuận của Quốc hội, sự ủng hộ của cả hệ thống chính trị cùng với sự nỗ lực của các tỉnh thành trong cả nước ta.
Kể từ năm 2008 đến nay, lần đầu tiên trong 10 năm, nền kinh tế chúng ta đã không chỉ đạt.
Mà còn vượt mức tăng trưởng 0,38 điểm phần trăm từ 6,7% đã lên đến mức 7,08% cho năm 2000.
Nếu năm 2017 chúng ta xuất siêu đạt mức kỷ lục 2,1 tỷ đô la thì 2018 chúng ta dự kiến đạt mức xuất siêu kỷ lục lên đến trên.
tức gấp hơn ba lần kỷ lục mà chúng ta đã xác lập được
Gấp hơn 3 lần kỷ lục mà chúng ta đã xác lập được.
Đặc biệt, tăng trưởng xuất khẩu của khu vực trong nước đạt 17%, cao hơn khu vực FDI.
Điều cần có ý nghĩa trong bối cảnh xung đột thương mại Mỹ Trung.
Thì Việt Nam chúng ta có 2 năm vàng son liên tiếp về kỷ lục xuất khẩu.
Thủ tướng nêu rõ, trong khi Việt Nam thuộc nhóm các quốc gia tăng trưởng kinh tế cao và ổn định hàng đầu châu Á.
Thì chất lượng tăng trưởng của chúng ta lại có sự cải thiện rất rõ nét, thể hiện qua tốc độ tăng năng suất lao động.
Và đặc biệt, tốc độ tăng trưởng kinh tế cao kỷ lục trong 10 năm.
Nhưng tăng trưởng tín dụng chỉ đạt dưới 14% so với mức 17, 18% của các năm trước.
Rõ ràng, chúng ta đang có sự chuyển dịch về mô hình tăng trưởng và sự thăng tiến cao hơn về chuỗi giá trị.
Điều rất đáng mừng là nghị quyết của Trung ương về kinh tế tư nhân đang thực sự đi vào cuộc sống.
Những nhiệm vụ về đảm bảo an sinh xã hội, chính sách người có công và giảm nghèo bền vững.
Và bảo vệ môi trường đều thực hiện tốt.
Nhiều kết quả tích cực về văn hóa xã hội, đặc biệt là những thành tích thể thao rất ấn tượng.
Nhiều án tham nhũng lớn được thanh tra, điều tra nghiêm túc, đưa ra xét xử nghiêm minh.
Điều mà tôi muốn nhấn mạnh chính là niềm tin của nhân dân và sự lãnh đạo của Đảng.
Và quyết tâm của tất cả chúng ta trong việc giải quyết những vấn đề lớn của đất nước.
Từ công cuộc chống tham nhũng đến vấn đề bảo vệ môi trường, nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Miền núi, dân tộc, v v.
Chưa bao giờ lớn và sâu sắc như lúc này.
Mọi chủ trương, nghị quyết của Đảng, của Quốc hội đã được Chính phủ thực hiện nghiêm túc.
Và đạt được những kết quả rất cụ thể.
Mỗi thành quả đạt được là sự nỗ lực không ngừng, không ngừng nghỉ cả hệ thống chính trị.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng ta, đặc biệt là cộng đồng doanh nghiệp và toàn thể nhân dân.
Thủ tướng khẳng định con đường chúng ta chọn là đúng, tư duy của chúng ta không lỗi nhịp.
mà ngược lại đã đem đến những kết quả đúng
Đã đem lại cho chúng ta khả năng chủ động ứng phó.
Cũng như dẫn động nền kinh tế Việt Nam vào những xu thế phát triển của khu vực và toàn cầu.
Tinh thần hội nghị ngày hôm nay sẽ không chỉ là sự tổng kết tình hình kinh tế xã hội năm 2015.
Nhằm đề ra nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu năm 2015.
Mà chúng ta cần soi chiếu lại tất cả hành trình từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Cần tìm giải pháp mạnh mẽ, khơi thông và huy động mọi nguồn lực cho phát triển.
Khắc phục nhanh những chậm trễ, trì trệ, kém hiệu quả trong xây dựng cơ chế, chính sách và trong tổ chức sự kiện.
Chúng ta không thể đổ lỗi cho cơ chế chính sách.
Vì thể chế pháp luật đều do cán bộ công chức làm ra.
Do sự hạn chế về tư duy, tầm nhìn cho cách chúng ta thực hiện và quản lý.
Những rào cản về môi trường kinh doanh, nhất là những chỉ số đang xếp hạng rất thấp.
Như giải quyết phá sản đang xếp thứ 133.
Quốc gia, nộp thuế.
Quốc gia, thương mại qua biên giới.
Đứng thứ 100 trên 190, bảo vệ nhà đầu tư 89 trên 100, v.v.
Những rào cản làm kinh tế tư nhân không bứt phá được.
Đặc biệt là kinh tế hộ khó chuyển đổi thành doanh nghiệp.
Những nút thắt của doanh nghiệp, ứng dụng công nghệ và đầu tư vào nông nghiệp.
Thủ tướng đề nghị tại hội nghị cần thảo luận để đi đến thống nhất.
Đề ra và triển khai một chương trình toàn diện phát triển kinh tế xã hội.
Năm 2019, với phương châm 12 chữ của chính phủ là kỷ cương.
Liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả và bứt phá.
Sẽ không đánh đổi hay lựa chọn giữa chất lượng tăng trưởng và tốc độ tăng trưởng.
Mà phải đạt được cả hai, nghĩa là phát triển nhanh và bền vững.
Chính phủ luôn kiên trì nguyên tắc ba trong một hay nói cách khác, ba trụ cột.
Bao gồm kinh tế xã hội và môi trường.
Mô hình tăng trưởng của Việt Nam sẽ dựa nhiều hơn vào năng suất lao động.
và thúc đẩy một nền kinh tế số.
Thủ tướng chỉ đạo năm hai nghìn
Các tư duy và hình thành chính sách phát triển do chính phủ đề xuất.
Những yếu kém cố hữu của nền kinh tế khó sửa.
Cách thức khắc phục những dự án lớn thua lỗ kéo dài.
Những mục tiêu như chính phủ số, các giá trị kiến tạo, phát triển, sự liêm chính.
Mặc dù những con số về tình hình kinh tế xã hội năm 2018 là đáng khích lệ.
Song không có bất kỳ con số nào còn thể đo lường và phản ánh đầy đủ.
Mọi cố gắng của toàn bộ hệ thống chính trị.
Trong mục tiêu đưa Việt Nam tiến nhanh trên con đường.
Độc lập, tự cường và thịnh vượng.
Chính phủ sẽ không bao giờ cho phép ngủ quên trên vòng nguyệt quế.
Không những 2017, 2018, cả những năm tới đây.
Bởi hành trình của dân tộc ta còn rất dài.
Với rất nhiều thách thức phía trước.
Và hơn thế nữa, nội hàm, giá trị cốt lõi.
và định hướng xuyên suốt của chúng ta trong mọi hành trình.

Chặng đường phát triển là không để một người dân nào.
Bị bỏ lại phía sau.
Từ thành thị đến nông thôn.
Từ miền ngược đến miền xuôi, biên giới và hải đảo.
Ý chí của dân tộc và quyết tâm của chúng ta.
Trong lần kỷ niệm thứ 50 thực hiện di chúc của Bác Hồ.
Càng thôi thúc chúng ta cố gắng hơn nữa.
Trong công việc đã được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Với sự có mặt của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Chủ tịch Quốc hội và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên phát biểu ngắn gọn.
Tập trung vào những nội dung cho phát triển đất nước.
Để nghe được nhiều ý kiến khác nhau của đại biểu.
Sau khi Tổng Bí thư chỉ đạo.
Chính phủ sẽ tiếp thu hoàn thiện và ban hành.
Nghị quyết 01, Nghị quyết 02 ngay sau hội nghị.
Để các cơ quan hành chính, các doanh nghiệp và người dân.
Sớm bắt tay vào việc với tinh thần quyết tâm.
Triển khai thắng lợi toàn diện những mục tiêu nhiệm vụ.
Mà Đảng và Quốc hội đề ra trong năm hai nghìn hai mươi.
và cả giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi